Đại diện lãnh đạo cơ quan thường trực Báo Nhân dân tại Cần Thơ đã đến trao căn nhà đại đoàn kết.
Cho ông Nguyễn Văn Sị, 63 tuổi, tại ấp Thiện Tánh, xã Thuận Hưng, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Ông Sị là người tàn tật bẩm sinh do ảnh hưởng chất độc da cam, lại mồ côi từ bé.
Vợ ông Sị cũng thường xuyên đau yếu nên gia đình càng thêm khó khăn.
Hàng ngày ông Sĩ mưu sinh bằng nghề bán vé số dạo và được nhà nước cấp nhà tình thương.
Sau nhiều năm căn nhà xuống cấp hư hỏng hoàn toàn.
Thông qua Hội nạn nhân chất độc da cam tỉnh Sóc Trăng giới thiệu.
Báo Nhân dân đã vận động công ty xổ số kiến thiết Sóc Trăng hỗ trợ kinh phí xây lại căn nhà bê tông khang trang.
Hơn 50 mét vuông để gia đình ông kịp chuẩn bị đón năm mới.